Trong những ngày gần đây, mỗi ngày có khoảng hơn 20 tấn rác từ biển trôi giạt vào các bãi tắm của thành phố Vũng Tàu.
Gây ô nhiễm môi trường và làm ảnh hưởng đến hoạt động du lịch của thành phố.
Hiện tại thì thành phố Vũng Tàu đang tập trung làm sạch các bãi tắm để phục vụ cho khách du lịch trong mùa cao điểm.
Theo lãnh đạo ban quản lý các khu du lịch thành phố Vũng Tàu.
Hiện tượng rác từ biển trôi giạt vào các bãi tắm trên địa bàn thành phố thường xuất hiện vào giữa tháng 6 và kéo dài đến tháng 8 hàng năm.
Đây là mùa cao điểm đón khách du lịch của Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên hiện tượng này đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động kinh doanh du lịch của địa phương.
Để đối phó với tình trạng trên, Công ty cổ phần Dịch vụ Môi trường và Công trình Đô thị Vũng Tàu.
Đã phải huy động hết công nhân làm việc tại các bãi tắm để dọn dẹp số rác trên. Thì từ tầm tháng 6 là bắt đầu tháng này này, trong tháng 6 này đối giờ tháng 7, tháng 8, tháng 9, tháng 10 cũng vẫn còn. Cát sông Sài Gòn á, không Cần Giờ á, nó nằm cát trong cát.
Xong nó rồi sau đó mưa to rồi nó nước mưa nó trôi nó đưa ra biển rồi nó sẽ dạt vào.
Mấy bữa là cũng ngày hai chuyến đó, hai xe này này, ngày 20 khối đó. Thì cả bãi trước, cả dọc bờ kè đây.
Từ bãi trước dọc bờ kè xuống tới bãi dứa, tấn một ngày phải 20 tấn đấy, mấy ngày nhiều.
Nó nhiều nó vào bãi trước nhiều lắm.
Việc tổ chức các lực lượng ra quân dọn dẹp rác tại các bãi tắm thành phố Vũng Tàu.
Bước đầu xử lý hiệu quả được tình hình rác từ biển trôi giặt vào bờ.
Tuy nhiên theo dự báo, với lượng mưa trên địa bàn đang ngày càng tăng, lượng rác trôi giạt sẽ rất lớn.
Địa phương cần tổ chức lực lượng trực 24 trên 24 tại các bãi tắm để xử lý ngay khi xuất hiện rác trôi giặt vào bờ.
Tránh tình trạng rác ủ nứ với số lượng lớn, tại các bãi tắm mới tiến hành thu gom.
Gây mất mỹ quan và hình ảnh của du lịch thành phố.